Chỉ vì mâu thuẫn gia đình, trong lúc có hơi men không làm chủ được bản thân.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981, trú tại xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào vợ của mình khiến nạn nhân bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 9 tháng 11, Vương đến nhà bố vợ.
Tại đây, Vương và chị Vũ Thị Yến, vợ của Vương, xảy ra mâu thuẫn.
Vương đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào ngực, bụng và tay của chị Yến.
Thế vậy, bố mẹ vợ của Vương vào can ngăn thì cũng bị Vương dùng dao đâm vào người, vào tay.
Sau khi gây án, Vương bỏ trốn khỏi hiện trường, các nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Nam Sách đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ và vận động.
Thuyết phục đối tượng, đến 1 giờ ngày 10 tháng 11.
Vương đã đến trình diện và đầu thú tại công an huyện Nam.